Theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý. Sau đây là nội dung chi tiết bản tin. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết kết quả công tác 6 tháng đầu năm 2020, triển khai nhiệm vụ.
Là tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, khởi tố nhiều vụ việc liên quan đến lợi dụng dịch bệnh COVID-19, hoạt động đầu cơ, buôn lậu, làm giả các mặt hàng phòng chống dịch, thực phẩm thiết yếu. Nhiều vấn đề phức tạp về tội phạm đã được giải quyết tốt, tạo chuyển biến căn bản. Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ cũng đề nghị các ngành chủ động tích cực hơn nữa trong tham gia công tác phòng ngừa tội phạm, đặc biệt cần phối hợp giải quyết các loại hình tội phạm có thể phát sinh trong thời gian tới như tội phạm kinh tế, tham nhũng, trục lợi chính sách, buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm liên quan đến trật tự xã hội, ma túy, tội phạm sử dụng công nghệ cao, cùng phối hợp thực hiện có hiệu quả các chỉ thị của Đảng và Nhà nước đã ban hành trong thời gian qua, từ đó tạo ra chuyển biến rõ nét trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.

Tháng đầu năm 2020. Trong thời gian qua, đơn vị cụm trưởng đã chủ động xây dựng các chương trình, kế hoạch, quy chế làm việc của cụm, tổ chức hội nghị ký giao ước thi đua và triển khai thực hiện các nội dung theo hướng dẫn chỉ đạo của Bộ Công an.
Các đơn vị trong cụm đã bám sát, chủ động triển khai, phát động nhiều phong trào thi đua thiết thực gắn với các phong trào thi đua do Bộ Công an phát động.
Theo đó, tham mưu cho Bộ Công an nhiều chủ trương giải pháp quan trọng trên các mặt công tác về quản lý hành chính, về trật tự an toàn xã hội, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, khoa học hình sự, quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Các đơn vị trong cụm đã phát động các phong trào thi đua gắn liền với thực hiện nhiệm vụ công tác chiến đấu, qua đó thực sự tạo động lực thúc đẩy toàn lực lượng hoàn thành tốt các mặt công tác.
Các nội dung chương trình công tác đều được thực hiện đúng kế hoạch, tiến độ đã đề ra.
Việc khen thưởng biểu dương cho các tập thể cá nhân được thực hiện công khai, dân chủ, kịp thời, góp phần động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ trong đơn vị hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, vào chiều ngày hôm nay, Tỉnh ủy Quảng Nam phối hợp với Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tổ chức thăm và tặng quà các gia đình chính sách và người có công với cách mạng.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương cùng các đồng chí đại diện lãnh đạo địa phương.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai bày tỏ sự biết ơn đối với những hy sinh đóng góp to lớn của các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng đối với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời thăm hỏi, lời chúc sức khỏe đến các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình liệt sĩ, gia đình chính sách.
Đồng thời, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá rất cao Tỉnh ủy Quảng Nam đã.
Để thực hiện chu đáo chính sách người có công với cách mạng, mặc dù số lượng rất lớn nhưng những chính sách liên quan đều được tỉnh Quảng Nam tập trung hàng đầu, nhất là không để tồn đọng hồ sơ các gia đình chính sách.
Tại đây, đồng chí Trương Thị Mai cùng đại diện lãnh đạo địa phương đã trao tặng 50 suất quà cho 50 gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh và đến thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Thái Thị Lạo và mẹ Lê Thị Nhãn tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ cũng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của lực lượng công an nhân dân để tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng, bồi đắp lòng yêu nước và thái độ trân trọng của thế hệ trẻ đối với các thế hệ cha anh đi trước.
Vào chiều ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm tặng quà các đồng chí thương binh tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đến thăm trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời thăm hỏi ân cần, sự tri ân và những tình cảm thân thiết.
Đến các đồng chí thương binh, các đồng chí lãnh đạo, y bác sĩ, công nhân viên.
Lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, xúc động, khâm phục và tự hào.
Về những hy sinh, đóng góp của các đồng chí vào sự nghiệp đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời chia sẻ với những nỗi đau về thể chất.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng bày tỏ phấn khởi khi nhận thấy.
Sức khỏe tinh thần của các đồng chí thương binh và điều kiện cơ sở vật chất sinh hoạt.
Không ngừng được cải thiện của trung tâm.
Đồng chí thương binh nặng thuộc ba thế hệ chống Pháp, chống Mỹ.
Và thời kỳ bảo vệ xây dựng đất nước của hầu khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Có đồng chí đã ngoài 80 tuổi nhưng tất cả đều gắn bó yêu thương dưới mái ấm của trung tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn với cách mạng của các anh hùng liệt sĩ.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công đã chiến đấu, hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh, người có công với cách mạng.
Là đạo lý truyền thống tốt đẹp của dân tộc, là trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các đoàn thể nhân dân và của toàn xã hội.
Cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an Nhân dân sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.
Cũng nhân dịp này, vào ngày hôm nay, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đến thăm hỏi và động viên gia đình ba cán bộ chiến sĩ.
Hy sinh trong khi thi hành nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Đoàn công tác Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến thân nhân của các liệt sĩ.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy và Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân.
Đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vào ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Đây là tổn thất, mất mát lớn của lực lượng công an nhân dân và gia đình của các anh.
Sự hy sinh của các anh mãi mãi được Đảng.
Nhà nước, lực lượng công an và nhân dân ghi nhận biết ơn, là tấm gương sáng.
Là nguồn động lực để cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động nói riêng, công an cả nước nói chung học tập, noi theo.
Hoạt động thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, tấm lòng tri ân đối với những chiến sĩ công an.
Đã ngã xuống bảo vệ sự bình yên của nhân dân.
Cùng ngày, đoàn công tác cũng đã tới thăm hỏi động viên chiến sĩ Nguyễn Năng Dương.
Chiến sĩ nghĩa vụ tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Và tặng số tiền 50 triệu đồng cho đồng chí.
Chiến sĩ Nguyễn Đăng Dương đã bị thương trong quá trình tập luyện.
Còn tại Quảng Bình vào chiều ngày hôm nay.
Đoàn câu lạc bộ hưu trí nha Công an Trung ương đã đến làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Và trao 10 suất quà với tổng trị giá hơn 13 triệu đồng.
Cho các thương binh, thân nhân liệt sĩ công an tỉnh Quảng Bình.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình đã thông tin với đoàn.
Một số tình hình và công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Và bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đối với câu lạc bộ hưu trí nha Công an Trung ương.
Đã quan tâm chăm sóc, kịp thời động viên các thương binh, gia đình thân nhân liệt sĩ.
Của lực lượng công an tỉnh Quảng Bình trong dịp kỷ niệm 73 năm ngày thương binh liệt sĩ.
Được biết trong dịp này, Câu lạc bộ hưu trí nhà Công an Trung ương.
Cũng đã đến nhiều địa phương trong cả nước trao tặng hàng chục suất quà.
Đến các thương binh, gia đình thân nhân liệt sĩ của lực lượng công an.
Bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.